Ban Dân vận Trung ương phối hợp với Học viện Chính trị Quốc gia Hồ Chí Minh tổ chức hội thảo khoa học 70 năm tác phẩm dân vận của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Đồng chí Trần Quốc Vượng, Ủy viên Bộ Chính trị, Thường trực Ban Bí thư cùng các đồng chí Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng đã đến tham dự hội thảo.
Phát biểu tại hội thảo, đồng chí Trần Quốc Vượng đánh giá, với sự vào cuộc của cả hệ thống chính trị, công tác dân vận những năm qua đã đạt được nhiều kết quả tích cực.
Góp phần quan trọng trong phát triển kinh tế xã hội, bảo đảm quốc phòng an ninh, đối ngoại, nâng cao đời sống của nhân dân.
Tuy nhiên, Thường trực Ban Bí thư cho rằng bên cạnh những thành tích đã đạt được, công tác dân vận vẫn chưa đáp ứng kịp thời yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới.
Để tiếp tục phát huy giá trị lý luận thực tiễn, ý nghĩa sâu sắc của tác phẩm dân vận của Chủ tịch Hồ Chí Minh trong công tác dân vận thời gian tới.
Thường trực Ban Bí thư nhấn mạnh một số nội dung để các cơ quan cán bộ làm công tác dân vận nghiên cứu, tham mưu cho Đảng lãnh đạo, chỉ đạo công tác dân vận đạt được hiệu quả thực chất hơn.
Theo đó, công tác dân vận của cơ quan nhà nước, nhất là công tác dân vận của chính quyền, cần được nâng cao hiệu lực, hiệu quả, lấy sự hài lòng của nhân dân là mục tiêu hoạt động.
Triệt để đổi mới công tác tuyên truyền, giải thích, thuyết phục bằng nhiều hình thức như gặp gỡ trực tiếp, qua báo chí, mạng xã hội để nhân dân hiểu về tình hình đất nước, tin vào chủ trương đường lối của Đảng, chính sách pháp luật của nhà nước.